Từ hiện tượng thời tiết phức tạp như hiện nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cảnh báo rằng.
Từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, vùng núi và trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang và Cao Bằng, cục bộ có mưa rất to.
Còn thủ đô Hà Nội chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, cục bộ có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn và Yên Bái.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.